Trước những diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, mới đây, lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Trảng Bom tiến hành tiêu hủy hơn 1,4 tấn lợn không rõ nguồn gốc.
Cơ sở giết mổ lợn trái phép do ông Trần Anh Phong, ấp Tân Bình, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện cơ sở có hơn 1,3 tấn thịt lợn đang lưu trữ trong nhiều tủ đông lạnh, thùng xốp có mùi rất khó chịu.
Ngoài ra, hai con lợn chết có tổng trọng lượng 130 kg đang được ướp đá.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép hoạt động giết mổ và cho biết thu mua lợn không rõ nguồn gốc từ năm 2017 đến nay.
Số thịt lợn tại cơ sở chủ yếu là lợn chết do bán chưa hết còn tồn lại.
Trung bình mỗi kg lợn chết được mua với giá 12 đồng, bán cho người tiêu dùng với giá 17 đồng.